Ngày 3 tháng 12 tại xã Đồng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã xảy ra sự việc ngộ độc khí than sửa ấm.
Làm cho 4 người trong cùng một gia đình tử vong và nguy kịch.
Khoảng hơn 7 giờ sáng, khi đến chở cháu đi học.
Thì anh Dương Văn Tâm, em chồng chị Lan, đã phát hiện bốn mẹ con chị Trần Thị Thúy Lan.
Ở xã Đồng Trạch nằm bất động trên giường ngủ.
Hai cháu Dương Thị Hồng Thơm sinh năm 2011 và Dương Đức Hiếu sinh năm 2016 đã tử vong.
Chị Lan và người con út hơn 20 ngày tuổi đang hôn mê.
Hiện cả hai mẹ con được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Trong tình trạng nguy kịch.
Kiểm tra tại hiện trường, lực lượng chức năng địa phương phát hiện có 3 chậu than đốt.
Đặt ở dưới giường ngủ dùng để sưởi ấm, nhà đóng kín cửa.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.